Tin còn lại còn được nghe những cái câu mà nó rất là khó nghe. Mới đầu thì bên công an, chỗ đồng chí Liễu, phó công an đi thì đồng chí đến nhà thì người dân người ta cứ đuổi về, đấy, người ta đuổi về, người ta không ký, người ta không làm. Trước những tính chất công việc mới, nhanh chóng nắm bắt tình hình, khắc phục khó khăn, cùng với sự khéo léo tỉ mỉ, mưa dầm thấm lâu, Trung tá Trương Thị Liễu cùng cán bộ chiến sĩ công an xã Thanh Liệt thường xuyên tăng cường cơ sở, nắm địa bàn, làm công tác dân vận.
Vì thế mà những mâu thuẫn, hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong nhân dân đã được kịp thời giải quyết.
Khi mà nhận định tình hình ở đấy có nổi lên, cộm lên như vậy mà bà con không ủng hộ.
Thì chúng tôi đã bàn thống nhất trong chỉ huy là phân công hai đồng chí phó trưởng công an xã.
Cùng với hai cảnh sát khu vực và hai chỉ huy thì chúng tôi chia theo ô.
Và cứ hàng ngày thì 17 giờ chúng tôi xuống với dân.
Và kiên trì cùng với ban công tác mặt trận cơ sở đi từng ngõ.
Thế thì chúng tôi phải làm dân vận rất là nhiều ở đấy.
Sau đấy thì bà con cũng hiểu ra và đã ủng hộ lực lượng công an xã.
Năm 2020, khi Trung tá Trương Thị Liễu về nhận nhiệm vụ tại cơ sở.
Cũng là thời điểm đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Khi đó vừa phải thực hiện tốt công tác chống dịch.
Vừa phải đảm bảo đúng tiến độ kế hoạch của hai đề án.
Dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đề án cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Lúc này Trung tá Trương Thị Liễu cùng cán bộ chiến sĩ.
Đã liên tục làm ngày đêm để kịp tiến độ.
Điều này đã được chính quyền nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Đồng chí cũng đã chỉ đạo lực lượng công an xã rà soát, thống kê.
Rồi là đôn đốc để triển khai thực hiện cái đề án 06 trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi đánh giá rất là cao đối với một đồng chí phó công an.
Phụ trách bản đã chỉ đạo quyết liệt.
Cái nội dung này để hoàn thành đúng như là cái tiến độ.
Cũng như là cái chỉ tiêu của Ủy ban huyện.
Cũng như công an huyện giao cho công an xã Thanh Liệt.
Với chị Liễu về địa phương Thanh Liệt chúng tôi.
Coi như là một người dân trong xã chúng tôi.
Sống tình cảm, quan hệ với nhau không có cái gì là khác biệt.
Chúng tôi là người dân rất tin tưởng vào cái lực lượng công an.
Các anh các chị, nếu khi một.
Có một việc gì cần thì là các anh các chị đến tận nơi.
Nhiệm vụ phía trước còn nhiều khó khăn thử thách.
Nhưng với những kết quả bước đầu, với sự tin yêu của nhân dân.
Sự ghi nhận của lãnh đạo chỉ huy chắc chắn sẽ là động lực lớn lao.
Để Trung tá Trương Thị Liễu vượt qua khó khăn, sát cánh cùng đồng đội.
Phấn đấu nỗ lực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Với chủ đề "Chúng ta đẩy mạnh cuộc đấu tranh chống đế quốc và tăng cường đoàn kết quốc tế".
Vì một thế giới hòa bình và công lý xã hội. Đại hội lần thứ 22 Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Đã chính thức khai mạc vào chiều nay tại Hà Nội với sự tham gia của hơn 200 đại biểu.
Trong đó có khoảng 100 đại biểu quốc tế đến từ 49 quốc gia.
Thuộc các tổ chức thành viên của Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Diễn ra từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 11, đại hội sẽ thảo luận và đánh giá tình hình hòa bình.
Và an ninh thế giới, phong trào hòa bình thế giới, đặc biệt là những diễn biến mới trong các vấn đề.
An ninh truyền thống và phi truyền thống cũng như các vấn đề mới, thách thức môi trường hòa bình.
Ổn định toàn cầu, đồng thời thảo luận về các định hướng và kế hoạch hành động của Hội đồng.
Trong nhiệm kỳ 2022 đến 2025.
Việc Việt Nam lần đầu tiên đăng cai tổ chức đại hội lần thứ 22 Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Là dấu mốc quan trọng thể hiện sinh động tình đoàn kết quốc tế, vai trò, trách nhiệm và đóng góp tích cực.
Của Việt Nam vào phong trào hòa bình chung của toàn nhân loại vì một thế giới hòa bình, công bằng.
Dân chủ, tiến bộ và văn minh. Chúng ta muốn gửi đến các bạn một cái thông điệp là về cái hình.
Đất nước, con người Việt Nam trong cái quá khứ, nhất là trong cái thời kỳ đổi mới hiện nay. Rồi một cái điểm nữa chúng tôi muốn truyền tải đến với bạn bè quốc tế đấy là cái lòng biết ơn, tri ân đấy của Việt Nam đối với bạn bè quốc tế, trong đó có Hội đồng Hòa bình Thế giới và các tổ chức thành viên của Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Suốt hơn 7 thập kỷ qua đấy, đã luôn luôn đồng kề vai sát cánh, rồi ủng hộ, đoàn kết với nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong cái công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ phát triển đất nước ngày hôm nay.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Bày tỏ tin tưởng rằng.
Đại hội sẽ đưa ra định hướng chiến lược, xây dựng được một chương trình hành động hiệu quả.
Và đề ra những giải pháp thiết thực để đổi mới và nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Đóng góp tích cực trong các nỗ lực ngăn ngừa xung đột, ngăn chặn chạy đua vũ trang.
Xóa bỏ vũ khí hủy diệt hàng loạt và thúc đẩy việc tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Và Hiến chương Liên Hợp Quốc, đồng thời tập hợp và đoàn kết ngày càng rộng rãi các lực lượng tiến bộ trên thế giới.
Trong cuộc đấu tranh chung vì hòa bình, phát triển và tiến bộ xã hội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ luôn đồng hành cùng các lực lượng yêu chuộng hòa bình thế giới.
Đóng góp tích cực và có trách nhiệm nhằm góp phần hiện thực hóa khát vọng chung của nhân dân thế giới.
Sau phiên khai mạc là lễ trao tặng huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho hội đồng và các lãnh đạo Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Trước đó trong sáng nay, đoàn đại biểu dự đại hội đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tham dự chương trình Gặp gỡ Việt Nam.
Sáng nay, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức cuộc gặp gỡ báo chí thông tin về Hội thảo quốc gia, hệ giá trị quốc gia.
hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Hội thảo do Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa chủ trì sẽ diễn ra vào ngày 29 tháng 11 tới.
Ban tổ chức cho biết hội thảo sẽ thu hút khoảng 250 đại biểu tham dự tại Hà Nội và 250 đại biểu ở điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh và Thừa Thiên Huế.
Hội thảo nhằm mục đích làm rõ những nội dung, nội hàm và thành tố cơ bản của hệ giá trị quốc gia.
Hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Hội thảo cũng nhằm xác định những yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra cho cấp ủy, chính quyền các cấp, đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Các nhà khoa học, văn nghệ sĩ tri thức và quần chúng nhân dân trong việc nghiên cứu, xác định và tổ chức thực hiện các hệ giá trị.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ban tổ chức cho biết hội thảo dự kiến gồm hai phiên.
Phiên thứ nhất với chủ đề Hệ giá trị gia đình và chuẩn mực con người Việt Nam trong thời kỳ mới.
Phiên thứ hai với chủ đề Hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa Việt Nam trong thời kỳ mới.
Trong khuôn khổ hội thảo, triển lãm sách và tài liệu với chủ đề Xây dựng và phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam cũng được tổ chức.